Ngày hôm nay, ngày 11 tháng 12, Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam lần thứ 8 chính thức khai mạc.
Đây là sự kiện lớn của tuổi trẻ, ngày hội đoàn kết các tầng lớp thanh niên Việt Nam.
Phần lớn thanh niên ngày nay ý thức rõ trách nhiệm của mình đối với Tổ quốc và nhân dân.
Luôn tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và sự phát triển của đất nước.
Sẵn sàng hy sinh vì lợi ích dân tộc, chủ quyền quốc gia.
Tuy nhiên vẫn còn một bộ phận thanh niên sống thiếu lý tưởng, suy thoái về đạo đức.
Lối sống, xa vào các tệ nạn xã hội, vi phạm pháp luật.
Đứng trước những vấn đề mang tính toàn cầu và diễn biến phức tạp của tình hình thế giới.
Trong bối cảnh vị thế và sức mạnh tổng hợp của đất nước đang tăng lên.
Công tác tập hợp, đoàn kết và định hướng thanh niên ngày càng trở nên quan trọng và cấp bách.
Đòi hỏi Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam triển khai quyết liệt các giải pháp.
Tiếp tục mạnh dạn vận dụng sáng tạo để đổi mới nội dung và phương thức hoạt động.
Sau 60 năm chờ đợi thì bóng đá nam Việt Nam mới có lại chiếc huy chương vàng SEA Games.
Bằng chiến thắng thuyết phục 3-0 trước U22 Indonesia trong trận chung kết vào tối ngày 10 tháng 12.
Các số báo ra ngày hôm nay đều có bài viết về chiến thắng tuyệt vời này. Vâng, thưa quý vị.
Đây chính là những năm tháng vàng son của bóng đá chúng ta.
Từ một lứa cầu thủ tài năng và bản lĩnh, từ một huấn luyện viên ít ai biết đến trước đó.
Bất ngờ xuất hiện trên đất Việt Nam.
Chiến thắng tiếp nối chiến thắng, những kỳ tích tiếp nối kỳ tích trên tầm khu vực, trên tầm châu lục.
Bóng đá Việt Nam năm 2019 đã kết thúc trong những nụ cười và chiến thắng.
Chiến thắng của các cô gái đá bóng ở giải vô địch Đông Nam Á vào hôm Chủ nhật vừa rồi.
Là huy chương vàng SEA Games thứ hai liên tiếp.
Còn chiến thắng của các chàng trai U22 đá bóng với huy chương vàng đầu tiên.
Danh hiệu mà chúng ta khao khát giành được bằng được.
Sau 60 năm đợi chờ.
Trong khi đó, thì báo Sài Gòn Giải phóng số ra ngày hôm nay thì cho rằng.
Là thành công tại SEA Games 30 không chỉ là giải cơn khát huy chương vàng.
Mà nhiều thế hệ cầu thủ không thực hiện được.
Từ lứa cầu thủ kế cận hiện nay thì chúng ta có thể an tâm để hướng đến những mục đích xa hơn.
Đó là mục tiêu vào vòng loại thứ ba World Cup 2022 khi chúng ta đang dẫn đầu bảng.
U22 Việt Nam đang tạo nên sự vững tin ở thế hệ tiếp nối.
Và phía sau nữa là U.
U19 vừa giành vé vào vòng chung kết châu Á.
Đây cũng được kỳ vọng là lứa sẽ làm nòng cốt cho kỳ SEA Games 31 mà Việt Nam là nước chủ nhà.
SEA Games 30 đã khép lại, những lời chúc mừng hay là những cơn mưa tiền thưởng đã.
Đang và sẽ đến với các cầu thủ bóng đá nam và nữ Việt Nam.
Đó là điều hoàn toàn xứng đáng với những gì mà chúng ta đã thể hiện được.
Trong thời gian để sẵn sàng cho những thử thách tiếp theo.
Vâng, xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.

HIV viêm gan B đã bị nhân viên bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội.
Cắt đôi trước khi xét nghiệm và có thể cho ra những kết quả không chính xác.
Tại Bệnh viện Nhi Nam Định thì hành vi ăn bớt thuốc của các bệnh nhân cũng mới bị phanh phui.
Tác giả bài viết trên báo Lao động số ra ngày hôm nay cho rằng.
Tham nhũng vặt, trục lợi trên sức khỏe của người dân là tội ác.
Và phải truy cứu trách nhiệm hình sự đối với các cá nhân liên quan.
Theo nhiều ý kiến thì để ngăn chặn những sự việc này.
Đòi hỏi đội ngũ y bác sĩ và những người làm trong ngành y tế.
Phải coi việc người dân bị bệnh như là mình đang bị bệnh.
Có như vậy thì mới thấm thía nỗi đau của bệnh nhân để điều trị bằng cả tâm và cả đức.
Thưa quý vị, cuối năm 2019 là thời điểm người sử dụng lao động cần tuyển thêm lao động.
Để hỗ trợ cho hoạt động sản xuất kinh doanh khi mà bước vào thời kỳ cao điểm.
Phía người lao động thì mong muốn có thêm việc làm và tăng thêm thu nhập.
Để có thể sắm sửa đón Tết Nguyên đán.
Báo Hà Nội mới phản ánh vấn đề này.
Qua bài viết Thị trường lao động việc làm cuối năm, hai phía cùng cẩn trọng.
Theo dự báo của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội.
Thì trong những tháng cuối năm 2019 và cả tháng 1 năm 2020.
Nhu cầu tuyển dụng lao động và tìm kiếm việc làm tăng khoảng từ 10 đến 15%.
So với cùng kỳ năm trước, có nghĩa là tương ứng với hàng vạn vị trí việc làm mới.
Tuy nhiên, người lao động thì cũng cần phải cảnh giác.
Những thông tin tuyển dụng lao động của các công ty cơ sở không có địa chỉ thực.
Họ đăng tin tuyển lao động để lừa những người nhẹ dạ cả tin.
Để có thể thu lệ phí tuyển dụng lao động.
Trong khi đó, về phía người sử dụng lao động.
Thực tế đã xảy ra không ít trường hợp bị kẻ gian núp bóng người giúp việc gia đình.
Người có nhu cầu làm việc theo giờ, theo mùa vụ để thực hiện hành vi trộm cắp.
Vào vụ đông xuân cũng là thời điểm tình trạng đánh bắt cá bằng sung điện.
Diễn ra ở nhiều nơi ở đồng bằng sông Cửu Long.
Thực trạng này thì được tác giả bài viết trên báo Tuổi Trẻ phản ánh qua bài viết.
Tận diệt cá đồng.
Theo bài viết thì tình trạng này đã được phản ánh từ lâu nhưng mà chưa hề thuyên giảm.
Nhiều thanh niên nông thôn chọn đánh bắt cá làm công việc chính.
Bởi họ có thể kiếm được vài trăm ngàn đồng mỗi ngày.
Có hôm trúng thì được cả triệu đồng.
Nguồn lợi thủy sản ở đồng bằng sông Cửu Long ngày càng suy giảm trong những năm qua.
Trong khi các kiểu đánh bắt hủy diệt lại ngày càng phổ biến.
Đồng bằng giờ đang phải đối mặt với viễn cảnh là cạn kiệt nguồn cá đồng.
Và đó là một hệ quả nhãn tiền.